Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió hoạt động mạnh dần lên.
Nên từ đêm nay 30 tháng 6, Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Từ chiều tối và đêm mai đến ngày bốn tháng 7, mưa lớn có xu hướng gia tăng ở các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Khu vực Bắc Bộ nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, ngày có mưa rào và rông vài nơi, đề phòng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng đồng bằng có nắng nóng. Gió đông nam cấp 2 đến cấp 3, nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 29 độ, cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và rông rải rác, có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, ngày nắng nóng.
Nhiệt độ thấp nhất là 26 hai mươi 29 độ C, cao nhất là từ 34 đến 36 độ C.